Liên quan đến vụ mua bán 2 kg ma túy tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Dín Lỉ Vòng, 34 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Dư Minh Hoàng, 23 tuổi, tạm trú tại xã Quảng Tiến, huyện Trảng Bom về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 14 tháng 11, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hoàng đang tàng trữ 2 kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng khai nhận đã mua số ma túy trên. Hoàng nhận từ Bình Dương theo chỉ đạo của đối tượng Nô hiện chưa rõ lai lịch thì bị bắt giữ.
Hoàng đã 4 lần đi nhận ma túy cho Nô và được trả 1 triệu tiền công mỗi lần.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt Dín Lỉ Vòng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một cân tiểu ly, một kéo bằng kim loại.
Nhiều bịch ni lông và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Đang thực hiện giao dịch mua bán pháo tại khu vực lô cao su thuộc đội 9 thôn La Ia Đao, huyện Đức Cơ.
Ba đối tượng đã bị ban chuyên án tỉnh Gia Lai phối hợp với các lực lượng có liên quan tổ chức mật phục và phát hiện.
Lực lượng thực hiện nhiệm vụ đã tiến hành bắt quả tang đối tượng là Phùng Thị Thế và Mai Quốc Vương.
Còn lại một đối tượng đã lợi dụng đêm tối, địa hình hiểm trở chạy trốn vào rừng.
Tăng vật thu giữ bao gồm 384 kg pháo đựng trong 9 bao tải, hai xe máy và ba điện thoại di động.
Đối tượng khai nhận do nhu cầu mua pháo nổ để chơi Tết Nguyên đán.
Nên Vương đã nảy sinh ý định mua pháo nổ để bán kiếm lời.
Thông qua bà Thế, đối tượng Vương đã mua pháo của một người tên là Thắng.
Khi các đối tượng đang bốc pháo lên xe thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Riêng Thắng đã chạy vào rừng bỏ trốn.
Liên quan đến vụ khai thác khoáng sản nghi là vàng trái phép trên địa bàn huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Sau khi tạm giữ và làm việc với 28 đối tượng, Công an tỉnh Bình Thuận đã xác định được 4 đối tượng chủ mưu.
Các đối tượng là Mạnh Hoàng, Nguyễn Văn Bính, Hoàng Minh Ngọc Hưng.
Cùng chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và Phạm Văn Cường, quê ở Thái Nguyên.
Các đối tượng mua quặng từ Lâm Đồng rồi thuê phương tiện trở về khu vực đồi núi hiểm trở.
Nằm sâu dưới thung lũng, sau đó dùng hóa chất độc hại để tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng nghi là vàng.
Công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục đấu tranh làm rõ các hành vi của đối tượng.
Cũng liên quan đến ma túy, tại Sóc Trăng, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang hai đối tượng Lý Văn Hậu và Liêu Ngọc Đạt.
Cùng chú tại huyện Trần Đề đang tàng trữ trái phép tổng cộng hơn 2,7 gam ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ Bùi Hữu Tài về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét chỗ ở của Tài, tổ công tác thu giữ 36 gam ma túy, 4 vật nghi là súng, 34 vật nghi là đạn.
Cùng với nhiều tang vật khác, vụ việc tiếp tục được điều tra.
Cơ quan điều tra công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 26 đối tượng.
Và bắt tạm giam 24 đối tượng.
Trong đường dây giả danh các bác sĩ bệnh viện lớn để bán thuốc giả.
Lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra tại 6 địa điểm tại nhà riêng, nhà trọ của các đối tượng.
Và kết quả thu giữ nhiều điện thoại và máy tính, hơn 3.000 hộp sản phẩm thuốc đặc trị, thuốc thực phẩm chức năng.
Nhiều giấy tờ tài liệu hình dấu có liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ nhóm đối tượng quản lý điều hành chung gồm Phạm Viết Trung.
Lưu Đức Thịnh, Nguyễn Hải Đăng, trong đó phụ trách điều hành chung tất cả các hoạt động.
Phương thức hoạt động của các đối tượng là lập các fanpage có hình ảnh logo của các bệnh viện lớn như.
Bệnh viện Quân y 103, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, rồi chạy quảng cáo giả danh là bác sĩ, tiến sĩ.
Để bán thuốc qua mạng cho người bệnh với giá cao hơn gấp nhiều lần giá nhập vào.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 5 năm 2022 đến tháng 10 năm 2023, các đối tượng đã bán thành công.

Và thu về hơn 30 tỷ đồng.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay tại km 38 700 tỉnh lộ 1 đoạn qua xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai cha con tử vong.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ông Phạm Văn Tình, 50 tuổi, trú tại xã Cư Mơ Lan, huyện Ea Súp.
Tỉnh Đắk Lắk điều khiển xe máy chở theo con gái là Phạm Thị Hương Giang, 17 tuổi.
Lưu thông trên đường tỉnh lộ 1 theo hướng huyện Buôn Đôn đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đến địa điểm trên, chiếc xe máy đã tông trực diện vào xe buýt do ông Nguyễn Văn Nam, 48 tuổi.
Trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển. Cú tông mạnh khiến ông Tình và con.
Gái tử vong trên đường đi cấp cứu. Tại hiện trường, xe máy nằm dưới gầm xe buýt, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn luôn là nỗi ám ảnh đối với gia.
Đình nạn nhân và xã hội. Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông luôn coi việc xử lý vi phạm là.
Mệnh lệnh thường xuyên và liên tục, duy trì các chốt kiểm tra, đặc biệt xử lý nghiêm cán bộ.
Công chức vi phạm, tạo niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Kết quả lớn nhất của chuyên đề kế hoạch không phải là số lượng xử lý mà là sự thay đổi nhận thức và hành vi.
Của mỗi người khi tham gia giao thông. Văn hóa tham gia giao thông vẫn luôn là nỗi nhức nhối ám ảnh. Và.
Nếu có bảng xếp hạng thì vi phạm nồng độ cồn luôn đứng top 1. Bởi theo thống kê, trong các vụ tai
Nạn giao thông đường bộ thì 43% số vụ xuất phát từ việc vi phạm nồng độ cồn.
Nhiều gia đình đang hạnh phúc, nhiều dự định cho tương lai, bỗng chốc ra đi bởi.
Những kẻ say rượu.
Như mới đây, cô gái trẻ xấu số đã bị Phạm Cao Trí gieo án tử không hẹn trước khi tham gia giao thông.
Mặc dù có sử dụng nồng độ cồn, song Trí vẫn lái xe và gây tai nạn liên hoàn tại phường Long Thạnh Mỹ.
Tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh. Hậu quả, nữ sinh tử vong tại chỗ và một số người bị thương.
Xảy ra trong vòng vài ba chục năm nay là có những hiện tượng là uống cho chết bỏ nhưng vẫn cứ lái xe tham gia giao thông là không thể chấp nhận được. Ông.

nhưng nếu ông uống rượu bia ông bị say thì ông lái xe rất là bình thường
Chứ không phải bảo ông xử lý chỉ xử lý người dân.
Và như vậy được dư luận xã hội đồng tình rất tốt.
Theo thống kê từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10 năm 2023.
Hai trường hợp là đảng viên, cán bộ công chức đã bị xử lý.
Ngoài việc xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng còn gửi thông báo về cơ quan đơn vị công tác của từng trường hợp.
Để xử lý nghiêm theo quy định của Đảng, của cơ quan.
Đây là minh chứng rõ nét cho sự quyết tâm của lực lượng công an.
Là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong thời điểm vừa qua tôi thấy có lực lượng công an kiểm tra cái nồng độ cồn.
Theo tôi nhận thấy rằng là đó là một công việc hết sức cần thiết.
Bởi vì nó làm giảm thiểu đến mức tối đa.
Cái việc mà những người sử dụng bia rượu gây tai nạn.
Trong quá trình xử lý vi phạm.
Lực lượng chức năng gặp.
Không ít khó khăn bởi các hành vi chống đối.
Trong 10 tháng qua.
Gần 50 vụ việc chống người thi hành công vụ.
Trong xử lý vi phạm về giao thông.
Khiến 21 chiến sĩ công an bị thương.
Và một chiến sĩ hy sinh.
Qua số liệu thống kê cho thấy.
Hành vi chống đối cảnh sát giao thông.
Khi thực thi công vụ đang có chiều hướng gia tăng.
Và manh động hơn.
Lăng mạ, xúc phạm.
Thì quá quen thuộc.
Hung hăng hơn là đốt xe.
Để ngăn cản lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Xong, nguy hiểm hơn.
Là các đối tượng sẵn sàng thông chốt.
Bằng mọi cách.
Gây nguy hiểm cho cán bộ chiến sĩ.
Khi đang thực thi nhiệm vụ.
Như hai đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Sinh năm 1992.
Trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Khi có hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Hùng đã tăng ga lạng lách đâm xe.
Làm bị thương hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Có thể thấy dù nguy hiểm.
Song với bản lĩnh trách nhiệm.
Của người chiến sĩ công an.
Họ luôn dũng cảm, can đảm.
Quyết ngăn chặn.
Bởi phía sau tay lái của những ma men.
Là sự sống, tính mạng của nhiều người. Với tinh thần không.
Có vùng cấm, không có ngoại lệ. Những trường.
Hợp vi phạm này chúng tôi đều tham mưu cho lãnh.
Đạo cục để ngoài cái việc xử lý vi phạm hành chính do vi.
Vi phạm về nồng độ cồn, còn gửi thông báo về các cơ quan đơn vị địa phương.
Tiếp tục xử lý về mặt chính quyền. Và trong thời gian tới đây thì chúng tôi tiếp tục tăng cường chủ trì phối hợp với công an địa phương để xử lý trên phạm vi.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông.
Và giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhân dân đón Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện.
Trong đó có yêu cầu Bộ Công an.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường tuần tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Đặc biệt là vi phạm nồng độ cồn ma túy.
Quá tốc độ, quá tải dịp Tết.
Song bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
Của lực lượng chức năng.
Thì ý thức quyết định hành vi.
Tất cả tùy thuộc vào hành động của mỗi người.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Kim Thái Ngọc.
Tuổi ngụ tại ấp Cái Cối.
Và Hứa Huỳnh Minh Nhưỡng.
tuổi ngụ tại ấp Kinh Đào.
Cùng xã Long Vĩnh, huyện Duyên Hải.
Tỉnh Trà Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2021.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Để có tiền tiêu xài cá nhân.
Ngọc đưa ra thông tin gian dối.
Là phó giám đốc công ty 24 giờ Credit.
Và có sự giúp sức của bị cáo.
Cả hai bị cáo tìm kiếm người vay tiền.
Và khi vay tiền, người vay phải thế chấp tài sản.
Với hình thức đến cửa hàng bán xe mô tô.
Làm hợp đồng vay với các công ty tài chính.
Để mua trả góp rồi giao xe cho công ty.
24 giờ Credit quản lý.
Để làm tài sản đảm bảo khoản vay.
Đồng thời bị cáo đưa ra thông tin gian dối.
Là người vay chỉ cần trả khoản tiền để vay.
Của công ty 24 giờ Credit.
Còn đối với khoản vay trả góp mua xe mô tô.
Thì Ngọc có trách nhiệm thanh toán cho người vay.
Căn cứ vào tính chất mức độ và hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Kim Thái Ngọc 12 năm tù giam.
Và Hứa Huỳnh Minh Nhẫn 7 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Đã kịp thời ngăn chặn các nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi mua và tàng trữ vũ khí nóng.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Qua công tác nắm tình hình và nguồn tin.
Của người dân cung cấp.
Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Nắm được thông tin có hai nhóm đối tượng.
Đang chuẩn bị vũ khí nóng để đánh nhau.
Giải quyết mâu thuẫn.
Công an huyện đã cử nhiều trinh sát điều tra viên.
Lên kế hoạch đấu tranh ngăn chặn.
Ngay trong đêm.
Tổ công tác đã bắt giữ toàn bộ băng nhóm này.
Khi các đối tượng đang tập trung.
Tại nhà của Đinh Hoàng Phúc thuê.
Thuộc khu phố Cầu Xây, thị trấn Thủ Thừa.
Với nhiều loại hung khí.
Trong đó có hai khẩu súng loại rulo.
Trong cái thời gian vừa qua thì.
Trên địa bàn huyện.
Có xuất hiện một số nhóm thanh thiếu niên.
Nó có sử dụng hung khí nóng.
Rồi một số.
Sử dụng công cụ hỗ trợ.
Rồi vũ khí.
rồi một số
Cơ.
Cho vay lãi nặng.
Rồi tụ tập.
Để gây mất trật tự công cộng.
Thì công an huyện.
Tập thể công an huyện.
Đã đoàn kết một lòng.
Là chung sức thực hiện các cái kế hoạch chương trình công tác.
Chủ động nắm tình hình.
Rồi sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Đặc biệt là cái vai trò của quần chúng nhân dân.
Cung cấp về các nguồn tin tức có giá trị.
Đối tượng nè, súng nè.
Lục kiếm kiểm tra hết rồi.
Ba tí được rồi.
Đây là bà Tí nè.
Nhờ nguồn tin của nhân dân.
Công an huyện Thủ Thừa tiếp tục ngăn chặn ngay từ đầu.
Vụ Lê Phước Tài tàn trữ vũ khí quân dụng.
Và ma túy.
Nếu những vụ việc như vậy không được phát hiện và bắt giữ ngay từ đầu.
Thì sẽ xảy ra những hậu quả khôn lường.
Đe dọa trực tiếp đến tính mạng sức khỏe.
Của người dân trên địa bàn.
Thường xuyên là bám địa bàn.
Bám địa bàn.
Từ đó thì coi như là người dân sẽ cung cấp.
Nhiều cái nguồn tin.
Qua đó thì phải nói là công an kịp thời.
Xuống là triệt phá.
Các trụ điểm như thanh thiếu niên.
Tụ tập để rồi là gây rối trật tự công cộng.
Nhiều cái dụng cụ.
Để rồi gây án.
Từ đó thì phải nói là người dân hết sức yên tâm.
Qua tình hình.
Thanh thiếu niên tụ tập.
Trong quá trình thực hiện.
Có sử dụng các hung khí.
Hung khí nóng.
Cũng như các công cụ hỗ trợ.
Vừa qua công an huyện đã tiến hành.
Bắt và giữ.
Xử lý các đối tượng.
Sử dụng là hung khí nóng.
Và công cụ hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho bà con cô bác.
Cũng an tâm.
Trong vấn đề là sản xuất.
Để đạt được những kết quả tích cực.
Trong công tác phòng ngừa tội phạm như trên.
Công an huyện Thủ Thừa.
Đã khéo léo lồng ghép công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cảnh giác cho người dân.
Trong mỗi dịp xuống địa bàn.
Làm căn cước công dân.
Từ đó đã góp phần cùng cấp ủy đảng chính quyền.
Xây dựng một môi trường bình yên.
Phục vụ đắc lực cho phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Ở địa phương.
khai mạng từ ngày chín tháng mười hai
Và sẽ tiếp tục duy trì đều đặn mỗi tuần một lần.
Vào ngày thứ bảy và chủ nhật.
Một phiên chợ khá đặc biệt.
Tại thành phố Buôn Mê Thuột của tỉnh Đắk Lắk đang diễn ra.
Phiên chợ này hứa hẹn.
Sẽ là một điểm nhấn du lịch cuối tuần.
Để người dân và du khách.
Có những trải nghiệm mang đậm đà bản sắc Tây Nguyên.
Hàng trăm sản phẩm nông nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Đạt chứng nhận OCOP, VietGAP, GlobalGAP.
Của vùng đất đầy nắng và gió Tây Nguyên.
Được trưng bày giới thiệu vào dịp cuối tuần.
Tại thành phố Buôn Mê Thuột.
Phiên chợ này giúp nông dân, hợp tác xã.
Có cơ hội quảng bá kết nối cung cầu.
Hợp tác liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Tiếp cận thông tin, công nghệ mới.
Đẩy mạnh phát triển thương mại điện tử trong nông nghiệp.
Đồng thời tạo điều kiện cho người dân và du khách.
Tiếp cận các sản phẩm an toàn.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
hợp tác giới thiệu vào dịp cuối tuần

Đến những cái du lịch cộng đồng của buôn Thương Chú. Thông thường chợ phiên thì chúng ta sẽ nghĩ đến là ở vùng nông thôn, tuy nhiên chúng tôi muốn mang một sản phẩm đặc trưng của vùng nông thôn đến với đô thị, thành phố Buôn Thuột, trung tâm vùng của Tây Nguyên. Với mong muốn đó thì chúng tôi cố gắng xây dựng chợ phiên này theo hướng hiện đại, văn minh, tuy nhiên cũng không kém phần bản sắc. Đều đặn từ 7 giờ sáng đến 22 giờ vào mỗi thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Người dân và du khách sẽ được hòa mình.
Vào không gian văn hóa đầy tính cộng đồng.
Tại chợ phiên Đắk Lắk.
Nơi kết nối giữa hiện đại và bản sắc Tây Nguyên.
Nếu như để ý thì từ đầu tháng 11 đến nay.
Ở nhiều khu vực ở Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc.
Thường xuyên chìm trong bầu không khí.
Trắng đục mịt mù của sương và khói bụi như thế này.
Cùng thời điểm này thì ứng dụng.

Ứng dụng theo dõi chất lượng không khí trên toàn thế giới.
Đã xếp thủ đô Hà Nội.
Ô nhiễm không khí đứng đầu thế giới.
Với chỉ số IQAir trung bình là 200 đơn vị.
Việc ô nhiễm không khí.
Ở mức báo động đã và đang gây ảnh hưởng.
Tới việc sinh hoạt hàng ngày.
Cũng như sức khỏe của người dân thủ đô.
Thưa quý vị.
Mặc dù dịch Covid-19 đã không còn căng thẳng nữa.
Nhưng thời gian gần đây.
Chiếc khẩu trang này là vật bất ly thân.
Của nhiều người dân tại Hà Nội khi đi ra khỏi nhà.
Chúng ta có thể thấy bầu trời Hà Nội.
Luôn trong trạng thái có sương mù.
mặc dù đã gần tới trưa.
Chất lượng không khí ở thủ đô Hà Nội.
Thời gian gần đây được đánh giá ở mức báo động.
Việc sống chung với không khí khói bụi.
Đã ảnh hưởng tới sức khỏe của nhiều người.
Đặc biệt là người cao tuổi.
Thời tiết nó thay đổi đột ngột.
Cho nên là người nó khó chịu.
Không khí thì nó không tốt.
Nhà cô ở thì cái khu đấy là khu trường học nhiều.
Cho nên là ô tô đi lại cũng nhiều.
Cho nên là cũng bụi.
Thời tiết giao mùa như thế này.
Thì cái lượng bệnh nhân tăng lên khoảng độ 20%.
Tỷ lệ ô nhiễm nó tăng lên.
Thì nó cũng sẽ làm cho.
Ảnh hưởng đầu tiên đến hệ hô hấp.
Làm cho suy giảm.
Cái đề kháng của.
Của hệ miễn dịch của đường hô hấp.
Theo các chuyên gia.
Ô nhiễm không khí là tác nhân làm gia tăng các bệnh.
Về đường hô hấp.
Đặc biệt như viêm mũi dị ứng, bệnh xoang, bệnh viêm phế quản.
Ngoài ra đây còn là môi trường.
Khiến cho virus phát triển.
Dịch bệnh dễ lây lan.
Không khí bị ô nhiễm như phổi.
Mình là sẽ thông trực tiếp với môi trường bên ngoài. Vì.
Thông qua cái đường thở này.
Khi hít vào và nhất là những mà gặp chuyển mùa.
Như lạnh đột ngột.
Và cơ thể chưa thích nghi.
Thì cái hệ miễn dịch của mình rất dễ bị nhạy cảm.
Sau đó có thể nó phản ứng bằng cách viêm.
Xuất hiện phản xạ ho.
Và nhiễm thêm nhiễm trùng.
Thì bệnh sẽ nguy cơ nặng hơn.
Hoặc là những người mà bệnh dễ bị nhạy cảm ấy.
Như là hen phế quản hay bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì nguy cơ bệnh sẽ nặng hơn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Trong những ngày có cảnh báo về ô nhiễm không khí.
Những đối tượng như trẻ em, phụ nữ có thai.
Người lớn tuổi, người mắc bệnh mãn tính.
Nên hạn chế ra đường.
hay tham gia các hoạt động ngoài trời.
Ngoài ra cần sử dụng khẩu trang, uống đủ nước.
Và bổ sung rau xanh vào chế độ ăn uống.
Để tăng cường sức đề kháng.
Đến giữa tháng 11 năm 2023.
Thu ngân sách nhà nước của Cục Hải quan tp hcm.
Đạt gần 70% so với mục tiêu đề ra.

Việc chạy nước rút thu nộp ngân sách.
Hải quan tp hcm đã tăng cường công tác phòng chống buôn lậu.
Hiện nay, số thu bình quân của Hải quan tp hcm.
Đạt 333,3 tỷ đồng.
Trong khi mục tiêu pháp lệnh là 399,5 tỷ đồng mỗi ngày.
Để hoàn thành mục tiêu này.
Trong 2 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi bốn.
Cục Hải quan tp hcm.
Cần thu nộp ngân sách thêm 45.000 tỷ đồng.
Vì vậy, cơ quan đang triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Kết hợp việc tạo thuận lợi cho hoạt động thương mại.
Và tăng cường công tác kiểm soát.
Chống thất thu ngân sách.
Trong chiến lược này.
Cục Hải quan tp hcm đang tiến hành kế hoạch cao điểm.
Đấu tranh chống buôn lậu.
và gian lận thương mại.
Đặc biệt tập trung vào các mặt hàng có thuế xuất cao.
và hàng hóa có giá trị lớn.
Trong lĩnh vực xuất khẩu và nhập.